Thông tin mới nhất liên quan đến vụ hai người tử vong trong rừng ở xã Đắc Rong, huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai.
Cơ quan chức năng tỉnh Gia Lai đã xác định được danh tính nạn nhân.
Thông qua nhận dạng và xác nhận đồ đạc từ người thân tự nhận là mẹ và bà nội của hai nạn nhân.
Bước đầu xác định hai nạn nhân là người đàn ông 37 tuổi và con trai 11 tuổi.
Trú tại đường An Dương Vương, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo Công an tỉnh Gia Lai, mặc dù danh tính nạn nhân đã được người nhà xác nhận.
Nhưng vẫn cần chờ kết quả xét nghiệm ADN để kết luận chính xác danh tính và thân nhân.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an tỉnh Gia Lai tiếp tục điều tra.
Trước đó, cơ quan chức năng đã xác định hai thi thể chết trong rừng ở xã Đắc Rong, huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai là nam giới.
Thi thể nằm dưới đất có độ tuổi từ 30 đến 50, còn thi thể nằm trên võng có độ tuổi từ 10 đến 15.
Thời gian tử vong là khoảng 3 đến 4 tháng, nguyên nhân tử vong chưa được làm rõ.
Rủi ro va chạm, tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nếu như mọi người không tuân thủ các quy định của pháp luật khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thực tế, nguyên nhân xảy ra tai nạn chủ yếu là do người điều khiển phương tiện có sử dụng rượu bia.
Đi không đúng phần đường, làn đường, không chú ý quan sát, không nhường đường, tránh vượt sai quy định.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, nơi có quốc lộ 61C chạy qua địa bàn.
Hiện trường vụ tai nạn giao thông làm hai người đi xe mô tô tử vong tại quốc lộ 61C.
Đoạn thuộc ấp Nhân Thuận 1, xã Nhơn Nghĩa A, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Kết quả điều tra cho thấy, thời điểm xảy ra vụ việc, ô tô tải do tài xế Hồ Minh Được điều khiển.
Đi hướng từ thành phố Cần Thơ về thành phố Vị Thanh đã vượt không đảm bảo an toàn và gây tai nạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam được.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Chỉ sau một thời gian ngắn, cũng tại đoạn đường trên lại xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm.
Một người thiệt mạng. Nguyên nhân là do tài xế Phan Văn Đầy, trú tại tỉnh Trà Vinh, điều khiển xe đầu.
Và sơ mi rơ móc vượt không đảm bảo an toàn, dẫn đến gây tai nạn với xe mô tô đi cùng chiều.
Làm người điều khiển xe mô tô tử vong. Phan Văn Đầy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Châu Thành A khởi tố và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi vi phạm quy định về tham gia.
Giao thông đường bộ. Chỉ tính trong 3 tháng trở lại đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Châu Thành A khởi tố 4 trong số 5 vụ tai nạn giao thông xảy ra trên quốc lộ 61C đoạn qua địa bàn.
Với 4 bị can cùng về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ. Cái thứ nhất là cái ý thức của người tham gia giao thông, khi không thấy lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra thì người dân là chạy quá tốc độ quy định, rồi tránh vượt sai quy định, cũng như là không thiếu cái chú ý quan sát, rồi đi không đúng phần đường làn đường, là cái này là cũng là cái nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông trong.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 61C.
Trong đó có đoạn đi qua địa bàn Châu Thành A. Những ngày qua, Công an tỉnh Hậu Giang đã tăng cường.
Lực lượng tuần tra kiểm soát trên tuyến đường này nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông, đồng thời kết hợp tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Người đi đường. Bên cạnh quyết tâm của cơ quan chức năng thì người dân khi tham gia giao thông.
Cũng cần tuân thủ các quy định của pháp luật để tránh những vụ việc đáng tiếc như thời gian vừa qua.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19, theo báo cáo mới nhất của Bộ Y tế.
Số ca mắc mới trên cả nước trong ngày hôm nay giảm còn 1.705 ca. Trong ngày ghi nhận một ca tử vong.
Tại thành phố Hà Nội, nâng tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến thời điểm này là.
Hơn 43.110 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Công tác tiêm chủng vaccine tiếp tục.
Được đẩy mạnh theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ, đã có hơn 233.500 liều được tiêm trong ngày.
Hôm qua, đến thời điểm này, tổng số liều vaccine được tiêm trên cả nước là gần 255 triệu.
Liều, trong đó có trên 218 triệu 370 nghìn liều cho người từ 18 tuổi trở lên. Đối với nhóm.
Trẻ từ 12 đến 17 tuổi là hơn 22 triệu 280 nghìn liều và trên 15 triệu 144 nghìn liều cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt khẩn cấp đối tượng Lê Văn Hiếu, sinh năm 1990.
Ngụ tại ấp Hạ, xã Tân Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi giết người sau 15 giờ điều tra truy xét.
Trước đó, Hiếu nhậu cùng với nhóm bạn ở quán nhậu tọa lạc ở ấp Hạ, xã Tân Bình, huyện Thanh Bình. Trong.
Lúc nhậu, Hiếu thấy Nguyễn Ngọc Sơn sinh năm 1994, ngụ xã Tân Quế, huyện Thanh Bình, ngồi bàn nhậu kế.
Bên nhìn mình. Sau đó Hiếu và Sơn xảy ra cự cãi. Không kiềm chế được bản thân, Hiếu vào quán lấy một.
Con dao Thái Lan đâm vào người của Sơn. Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng Sơn đã tử vong tại.
Trung tâm Y tế huyện Thanh Bình. Sau khi vụ việc xảy ra, Công an Đồng Tháp đã đến hiện trường khám.
Nghiệm tử thi và truy xét nhanh đối tượng. Qua 15 giờ truy tìm, lực lượng công an đã bắt nóng đối.
Tượng gây án đang lẫn trốn ở xã Trường Xuân, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp. Qua làm việc bước đầu.
Hiếu khai nhận do mâu thuẫn tức thời trong lúc nhậu nên đã dùng dao đâm Sơn tử vong.
Đến chiều nay, cơ quan chức năng vẫn đang khám nghiệm hiện trường vụ cháy.
Một xưởng dép ở quận 11 tp Hcm vào đêm qua làm nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 22 h ngày 27 tháng 8, khói lửa bùng lên từ xưởng làm giày.
Dép ở đường Trịnh Đình Trọng, phường 5 quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Phát hiện đám cháy.
Nhiều người dân tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng bất thành. Lửa càng lúc càng dữ dội.
Cột khói cao hàng chục mét kèm theo mùi khét nồng nặc. Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa.
Cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 11 phối hợp cùng nhiều đơn vị liên quan đã điều động hàng.
Chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện đến hiện trường dập lửa. Tại đây, cảnh sát phải phát.
Cửa kéo để tiếp cận đám cháy. Tuy nhiên do đám cháy dữ dội, xưởng dép chứa toàn vật liệu dễ cháy nên.
Cảnh sát phải tiếp cận đám cháy từ nhiều hướng, toàn bộ con đường Trịnh Đình Trọng buộc phải phong.
Tỏa để phục vụ công tác chữa cháy. Hơn 3 tiếng, đám cháy mới cơ bản được khống chế. Theo ghi nhận.
Tại hiện trường ngoài xưởng làm giày dép, các nhà dân liền kề cũng bị ảnh hưởng do cháy. Hôm nay trên đường.
Quang Trung, đoạn qua phường 12 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, một nam thanh niên điều khiển xe máy ngã.
Xuống đường và bị xe cẩu từ phía sau cán trúng tử vong. Theo thông tin ban đầu, nạn nhân gần
Tuổi, điều khiển xe máy chở theo một người bạn lưu thông trên đường Quang Trung theo hướng từ chợ.
Cầu về ngã 6 Gò Vấp. Khi đến gần ngã ba đường Đỗ Thúc Thịnh, phường 12 quận Gò Vấp thì ngã văng ra.
Giữa đường và bị xe cẩu cán trúng tử vong tại chỗ. Người bạn đi chung xe may mắn thoát nạn.
Một trong số những người đi chung với nạn nhân cho biết trước khi bị ngã ra đường, xe của nạn nhân có.
Va quẹt nhưng không nói rõ là va quẹt với xe máy khác chạy cùng chiều hay va quẹt với chính xe cẩu.
Tại hiện trường, nạn nhân nằm cách xe máy khoảng 1 mét, mũ bảo hiểm vỡ nát. Cách đó khoảng 40 m.
Chiếc xe cẩu được cho là cán trúng nạn nhân đang dừng lại để chờ cơ quan chức năng đến giải quyết.
Việc chở quá tải trên đường thủy luôn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông, đặc biệt hiện.
Nay khi đang vào mùa mưa lũ thì mối hiểm họa này có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Nhằm phòng ngừa và.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên đường thủy nội địa, phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh.
An Giang chủ động tăng cường công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm những trường hợp.
Có tính vi phạm. Buổi ra quân thực hiện cao điểm kiểm tra xử lý hành vi vi phạm về trật tự an toàn.
Giao thông trên sông Tiền, đoạn thuộc thủy phận thị xã Tân Châu của trạm cảnh sát đường thủy Tân.
Châu thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang. 15 phương tiện xà lan có hành vi.
Chở quá vạch mớn nước an toàn đã bị lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Bị lấy cũng nổi mà tại mới lên chiến đầu rồi canh không đều đó thì thành không có móc lên được.
Giao thông nhắc nhở hạ tải phương tiện thì mới đi tiếp. Tôi bảo mình chở mà đúng quy định thì mình.
Lỗ buộc mình phải lấy vậy mình vô mình sang lại.
Trước thực tế trên, lực lượng cảnh sát đường thủy đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức.
Khi tham gia giao thông cho người điều khiển phương tiện. Đối với các phương tiện chở quá tải, tổ công.
Tác sẽ kiên quyết lập biên bản xử phạt, đồng thời buộc các chủ phương tiện, thuyền trưởng phải hạ tải.
Đúng vạch dấu mớn nước an toàn mới được tiếp tục lưu thông. Tôi sẽ cho các anh làm cam kết rồi.
Hiện nay nếu phương tiện cố tình vi phạm thì khi lực lượng tuần tra kiểm soát chúng tôi là phát hiện.
Thì sẽ xử lý là ngoài lập biên bản vi phạm theo nghị định 139 thì chúng tôi còn buộc phương tiện là.
Hạ tải đúng vạch chống nước an toàn thì mới tiếp tục là hành trình. Còn nếu mà phương tiện không khắc.
Lỗi vi phạm thì chúng tôi cương quyết buộc là phương tiện quay đầu. Sau 2 tháng thực hiện cao.
Điểm, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang đã lập biên bản xử phạt hơn 1.700 trường.
Hợp chở quá vạch dấu mớn nước an toàn, buộc hạ tải 53 trường hợp. Theo đó.
Tùy vào trọng tải của từng phương tiện, tổ công tác sẽ lập biên bản xử lý cùng một lúc ba hình thức.
Phạt tiền từ 1 triệu đến 15 triệu đồng, tước bằng giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng.
Từ 3 đến 12 tháng và buộc chủ phương tiện phải hạ tải theo quy định. Tăng cường cái công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa đến các chủ phương tiện.
Thuyền viên và người điều khiển phương tiện biết chủ động thực hiện tốt cái phương châm 4 tại chỗ.
Chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ.
Tư phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ, đề nghị các chủ phương tiện kiểm tra cái phương tiện đảm.
Bảo cái an toàn kỹ thuật, bảo vệ môi trường trước khi xuất bến. Theo dự báo, mùa mưa bão năm nay sẽ.
Có nhiều diễn biến phức tạp. Bên cạnh các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông đường thủy mà lực.
Lượng chức năng đang tích cực triển khai. Các chủ phương tiện và người dân cần nâng cao ý thức.
Chấp hành nghiêm luật giao thông đường thủy nội địa, hạn chế đến mức thấp nhất những vụ tai nạn có.
Xảy ra nhằm giữ vững nhịp sống bình yên trên những tuyến sông. Theo kế hoạch của Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang tiếp tục duy trì cao điểm kiểm tra xử lý các trường.
Hợp vi phạm giao thông và trước dịp lễ, nhu cầu đi lại của người dân ngày càng tăng cao, do đó thì.
Lực lượng cảnh sát giao thông đang tăng cường xử lý chuyên đề vi phạm nồng độ cồn và ma túy đối với.
Các tài xế vận tải hành khách công cộng. Thực hiện kế hoạch kiểm tra xử lý vi phạm về nồng độ.
Cồn và ma túy đối với các lái xe vận chuyển hành khách, đội cảnh sát giao thông Hàng Xanh thuộc.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm đã lập chốt trên tuyến quốc lộ 14.
Quận Bình Thạnh. Tổ công tác tiến hành kiểm tra nồng độ cồn 8 trường hợp, trong đó có 5 trường.
Hợp thực hiện kiểm tra nhanh chất ma túy. Kết quả tất cả các loại xe đều không vi phạm. Hơn ai hết.
Hiểu được trách nhiệm của người cầm lái không chỉ là tính mạng của mình mà còn nhiều người xung.
Quanh, các tài xế rất đồng tình với các buổi kiểm tra của lực lượng chức năng.

Gây tai nạn giao thông. Bên giao thông mà làm liên ngành để kiểm.

Điểm của Bộ Công an về việc tuần tra kiểm soát xử lý các hành vi vi phạm về trật.

Phòng cảnh Kiểm tra vào các đối tượng là lái xe khách đường dài, các đối tượng là lái xe vận tải hàng.
Hóa mà có con đường dài và đặc biệt là kiểm tra tại các cái bến cảng, tại các cái nhà ga cũng như tại các bến xe.
Để hiện nay chúng tôi đang phối hợp với công an Bình Thạnh để kiểm tra tại bến xe miền Đông.
Hiện nay đang làm mấy ngày rồi, mà trong thời gian tới tiếp tục sẽ triển khai việc kiểm tra.
Chất kích thích, chất ma túy đối với đội ngũ lái xe. Đại diện lực lượng cảnh sát giao thông thành phố cũng cho biết, nhằm đảm bảo trực tự an toàn, kéo giảm tối đa số tai nạn giao thông.
Ngoài cao điểm đến hết ngày 20 tháng 9 thì cũng là giai đoạn bước vào cao điểm cuối năm.
Nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa tăng cao.
Do đó đơn vị sẽ có nhiều kế hoạch chuyên đề kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm giao thông.
Trong đó tập trung vào khai thác hệ thống camera giao thông để ra quyết định xử phạt qua hình ảnh. Chào mừng Quốc khánh ngày 2 tháng 9 và là tiền đề cho kế hoạch xây dựng văn hóa.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Và khi tổ chức cái gian hàng không đồng là nhằm để lan tỏa cái tình yêu thương.
Quan tâm giúp đỡ cho những đồng bào nghèo trên địa bàn của phường.
Đặc biệt là trong cái giai đoạn mà chúng ta kỷ niệm cái ngày Quốc khánh.
Thì mình xem lại coi là phường đã làm được cái gì lo cho dân.
Để năm sau mình tiếp tục sẽ có những cái hoạt động chăm lo cho người dân được tốt hơn.
Đặc biệt là đối với người dân nghèo.
Thông qua gian hàng không đồng.
Chính quyền phường sẽ xây dựng phong trào tương thân tương ái.
Trợ giúp lẫn nhau giữa chủ doanh nghiệp với người lao động.
Hàng năm, vào các dịp lễ Tết.
Gian hàng không đồng sẽ được chính quyền phường tổ chức.
Và được lồng ghép tuyên truyền về không gian văn hóa cộng đồng.
Từ đó phong trào được nhân rộng và giữ vững được tình hình an ninh chính trị tại địa bàn.
Tối qua, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ Công an đã tổ chức biểu diễn nhạc kèn.
Diễu hành tại đường đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, tp Hcm.
Và đông đảo người dân thành phố đã đến xem và cùng tham gia diễu hành cùng đoàn nghi lễ.
Đúng 20 giờ ngày 27 tháng 8.
Chương trình biểu diễn nhạc kèn, múa truyền thống diễu hành trên phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Chính thức được bắt đầu.
Mặc dù trước đó ít phút, thành phố Hồ Chí Minh có mưa nặng hạt.
Nhưng không vì thế mà không khí nơi đây vơi đi sự náo nhiệt hào hứng.
Của hàng ngàn người dân và du khách dõi theo chương trình.
Đối với người dân, đêm diễn.
Đã khắc họa hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Không chỉ làm tốt vai trò giữ an ninh trật tự.
Can đảm mưu trí khi đấu tranh với các loại tội phạm.
Thế lực thù địch.
Mà còn thể hiện được tài năng sử dụng thành thạo nhiều loại nhạc cụ.
2 năm dịch vừa rồi là không có viễn hành.
Mà không có gì mà để cho người dân nó phấn khởi.
Mà hồ hứng ấy.
Nhưng mà năm nay là cô thấy là phấn khởi.
Diễn hành đẹp.
Mà coi như là dân cũng hồ hứng phấn khởi.
Trừ cô về thì cô thấy quá ha, quá đẹp.
Có lực lượng công an nhân dân biểu diễn.
Và coi như để bảo vệ.
Coi như là cái ngày vui của 2 tháng 9.
Cho người dân được coi như là hưởng trọn cái niềm vui và an toàn.
Chương trình diễn ra trong 2 tiếng.
Các nghệ sĩ đã biểu diễn 17 tác phẩm.
Âm nhạc đan xen múa võ thuật diễu hành trên phố đi bộ.
Và năm tác phẩm Dưới chân tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các bản nhạc được chọn đều là các tác phẩm đặc sắc.
Niềm vinh dự và tự hào.
Đem đến cho quần chúng nhân dân những cái tác phẩm.
Và mang đến được một cái thông điệp.
Có những cái nét mềm mại của chiến sĩ nghệ sĩ.
Đó là cái âm nhạc và cái nghệ thuật.
Đêm diễn đã quy tụ 85 nghệ sĩ.
Cán bộ chiến sĩ của đoàn nghi lễ công an.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ an ninh.
Và đặc biệt là hàng ngàn khán giả trong và ngoài nước.
Dõi theo từng bước diễu hành của đoàn nhạc công vũ công.
Trong không khí sôi động.
Nhiều người đã tranh thủ ghi lại những bức ảnh, thước phim ấn tượng này.
Trong cái chương trình này thì đoàn nghi lễ mang đến một cái màu sắc mới.
Để quần chúng nhân dân hiểu về lực lượng công an nhân dân hơn.
Hiểu về những chiến sĩ công an, những chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Ngoài những cái nhiệm vụ được phân công.
Nhưng mà các đồng chí cũng biết chơi những nhạc cụ.
Vẫn biểu diễn những nhạc cụ.
Và mang những cái âm nhạc mang đến để phục vụ quần chúng nhân dân để.
Để nhân dân hiểu hơn về lực lượng công an nhân dân.
Và hiểu hơn về lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong đó là để thể hiện những tấm lòng của người chiến sĩ công an nhân dân.
Phục vụ nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Và làm cho cái hình ảnh của người công an nhân dân gần gũi với nhân dân hơn.
Và sẵn sàng phục vụ nhân dân trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Không có thảm đỏ, âm thanh, ánh sáng như những chương trình văn nghệ khác.
Thay vào đó, sân khấu là cả tuyến đường Nguyễn Huệ và khu vực tượng đài Bác Hồ.
Đêm diễu hành nhạc kèn đã trở nên gần gũi với người dân.
Tạo nên hình ảnh vô cùng thân thiết của lực lượng công an nhân dân.
Luôn sát cánh cùng sự bình an phát triển của đất nước.